Chủ trì phiên họp thứ 15 của Ban chỉ đạo. Phiên họp được tổ chức trực tuyến giữa đầu cầu chính phủ với 63 tỉnh thành phố trực thuộc trung ương. Kết luận phiên họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 khẳng định.
Toàn quốc kiểm soát được tình hình dịch, các hoạt động đang trở lại trạng thái bình thường.
Kinh tế xã hội phục hồi nhanh.
Tuy nhiên, dịch COVID-19 trên thế giới vẫn diễn biến khó lường với sự xuất hiện của biến thể phụ BA5.
Của Omicron tại nhiều nước.
Trong bối cảnh đó, chúng ta vẫn phòng chống các dịch bệnh khác và xảy ra tình trạng thiếu thuốc vật tư y tế.
Do đó tuyệt đối không được lơ là chủ quan, mất cảnh giác, không để dịch tái bùng phát trở lại. Mục tiêu của chúng ta là phải kiểm soát được dịch bệnh. Vì sao? Kiểm soát được dịch bệnh thì mới có thể phục hồi phát triển kinh tế xã hội được. Và mới.
Có thể đủ điều kiện để mà đảm bảo cái độc lập, chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ, mới có thể thực hiện được cái nền kinh tế độc lập tự chủ, tích cực và chủ động hội nhập quốc tế sâu rộng, thực chất và hiệu quả, và mới có thể nâng cao được đời sống tinh thần vật chất của nhân dân, và mới có thể xây dựng được đất nước hùng cường và thịnh vượng. Thủ tướng Chính phủ đề nghị tiếp tục 3 trụ cột trong phòng chống dịch COVID-19 là xét nghiệm, cách ly, điều trị.
Đặc biệt tập trung đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine, đảm bảo an toàn, khoa học, hiệu quả.
Nhất là đối với các đối tượng tuyến đầu và quản lý rủi ro, trên tinh thần đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Ra từng đối tượng để tiêm vaccine.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế thần tốc triển khai các chỉ đạo của Thường trực Chính phủ.
Tổ chức thống kê trung thực, đầy đủ, chính xác để phân tích và có giải pháp khắc phục tình trạng nhân viên y tế.
Nghỉ việc tại các cơ sở y tế công lập, khẩn trương hoàn thành hồ sơ lấy ý kiến các cơ quan liên quan.
Và trình Chính phủ xem xét ban hành nghị quyết nhằm tháo gỡ những vướng mắc trong việc mua sắm thuốc, vật tư y tế.

Chỗ này cứ đấu thầu cuối cùng là có một người, hai người, ba người. Tôi nói tại sao lại đấu thầu nhập thuốc chỉ có cuối cùng có hai ba ông.
Thủ tướng đề nghị Bộ Y tế có đánh giá miễn dịch cộng đồng đối với SARS-CoV-2 trên phạm vi toàn quốc và các dịch bệnh khác để có giải pháp phù hợp, tiếp tục nghiên cứu sản xuất vaccine trong nước để chủ động khi có dịch bệnh.
Trước mắt, ngành y tế chủ động phối hợp hỗ trợ ngành giáo dục tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2022 đáp ứng yêu cầu về an toàn phòng chống dịch.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cùng đoàn công tác của Trung ương ngày hôm nay đã có buổi kiểm tra và làm việc với tỉnh Thái Nguyên về tình hình triển khai đề án số 06 của Chính phủ trên địa bàn.
Tham gia đoàn công tác có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và đoàn công tác đánh giá cao sự vào cuộc quyết liệt, cách làm đồng bộ sáng tạo của tỉnh Thái Nguyên, mang lại những kết quả bước đầu trong triển khai thực hiện đề án 06.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh việc triển khai đề án sẽ góp phần thực hiện một trong ba đột phá chiến lược về xây dựng hạ tầng, trong đó có hạ tầng số và hạ tầng xã hội, đồng thời phục vụ tốt hơn người dân và doanh nghiệp.
Với mục tiêu lớn, đề án sẽ được triển khai trên tất cả các lĩnh vực, không điểm dừng và hướng đến nhu cầu thực tế của người dân cũng như nâng cao hiệu quả quản lý điều hành của cơ quan quản lý nhà nước.
Phó Thủ tướng đề nghị với vai trò là địa phương làm điểm của toàn quốc, tỉnh Thái Nguyên cần chủ động, linh hoạt, đi trước trong cách thức triển khai, từ đó đúc rút kinh nghiệm cho các địa phương khác trong cả nước.
Thái Nguyên cũng cần tiếp tục chỉ đạo tăng cường tính phối hợp giữa các sở ngành để giải quyết khó khăn về hạ tầng kỹ thuật, tính liên thông kết nối, đảm bảo phục vụ tốt nhất nhu cầu của người dân.
Cũng trong chương trình làm việc, đoàn công tác của Phó Thủ tướng Chính phủ đã đến thăm Trung tâm điều hành thông minh tỉnh Thái Nguyên, đồng thời trao đổi gợi ý những mục tiêu, nhiệm vụ cần tiếp tục cụ thể hóa tại đây.
Sáng nay, Văn phòng Chủ tịch nước tổ chức họp báo công bố lệnh của Chủ tịch nước về 5 luật mới được Quốc hội khóa 15 thông qua tại kỳ họp thứ ba.
Tham dự buổi họp báo có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã thông tin một số điểm cơ bản của Luật Cảnh sát cơ động năm 2022. Các luật được.
Bố gồm Luật Cảnh sát cơ động, Luật thi đua, khen thưởng, Luật điện ảnh, Luật kinh doanh bảo hiểm và Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật sở hữu trí tuệ.
Trong đó, Luật Cảnh sát cơ động năm 2022 thay thế cho Pháp lệnh Cảnh sát cơ động năm 2013 và luật có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Luật Cảnh sát cơ động năm 2022 gồm 5 chương và 33 điều quy định về vị trí, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức và hoạt động của cảnh sát cơ động.
Điều kiện đảm bảo và.
Chế độ chính sách đối với cảnh sát cơ động, trách nhiệm của cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan, luật quy định 9 nhiệm vụ và 7 quyền hạn cho cảnh sát cơ động.
Đây là cơ sở pháp lý quan trọng, vững chắc để cảnh sát cơ động thực hiện tốt chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn được giao, phù hợp với yêu cầu xây dựng, hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đáp ứng yêu cầu đổi mới, phát triển và hội nhập của đất nước.
Vào chiều nay tại Hà Nội, đoàn kiểm tra của Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã làm việc với Công an thành phố Hà Nội.
Kiểm tra việc tổ chức thi hành pháp luật và công tác pháp chế.
Từ ngày mùng 5 đến mùng 8 tháng 7, đoàn công tác sẽ tiến hành kiểm tra tại công an một số đơn vị và quận huyện của Công an thành phố Hà Nội. 3. Kính mời đồng chí Thứ trưởng Lê và chương trình làm việc năm 2020 của Chính phủ về kiểm tra, xử lý kỷ luật trong thi hành pháp luật và xử Trong đó tập trung vào 5 nội dung chính là việc tăng cường nhận thức và hành động trong tổ chức thi hành pháp luật và công tác pháp chế liên quan đến chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của Công an thành phố Hà Nội, công tác phổ biến và giáo dục pháp luật, Đồng chí có về vị trí, ý nghĩa, tầm quan trọng để xây dựng pháp luật cũng như tổ. kết quả công tác xây dựng và hoàn thiện pháp luật về công tác theo dõi tình hình thi hành pháp luật.
Công tác pháp chế, công tác quản lý về xử lý vi phạm hành chính.
Nhấn mạnh về ý nghĩa và sự cần thiết của việc tổ chức thi hành pháp luật và công tác pháp chế, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu đoàn kiểm tra cùng Công an thành phố Hà Nội thông qua công tác kiểm tra tại các đơn vị quận huyện để nắm bắt đầy đủ, xác thực thực trạng tình hình triển khai tổ chức thi hành pháp luật và công tác pháp chế, làm rõ những ưu nhược điểm, khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện, đồng thời xác định nguyên nhân của những tồn tại, hạn chế, vướng mắc, bất cập, qua đó đề xuất về những giải pháp nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Góp phần nâng cao hiệu lực, hiệu quả thực hiện nhiệm vụ tổ chức thi hành pháp luật và công tác pháp chế.
Ngày hôm nay tại Công an tỉnh Đắk Lắk, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị sơ kết 6 tháng đầu năm của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, thực hiện chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Công an, lực lượng cảnh sát giao thông trong cả nước đã nỗ lực thực hiện các mặt công tác nhằm duy trì đảm bảo trật tự an toàn giao thông. Trong đó, cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương.
Tập trung triển khai thực hiện có hiệu quả các đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần cũng như các ngày lễ, sự kiện lớn của đất nước.
Gia quân cao điểm kiểm tra, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông và dẫn đoàn bảo vệ các hội nghị, sự kiện chính trị, văn hóa xã hội quan trọng của đất nước.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận, biểu dương những nỗ lực, nêu cao tinh thần trách nhiệm của lực lượng cảnh sát giao thông trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa.
Qua đó góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông, kéo giảm số vụ tai nạn giao thông trên cả nước.
Đồng thời yêu cầu Cục Cảnh sát Giao thông tổ chức chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông trong cả nước tiếp tục thực hiện các đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội, tăng cường xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa theo các chuyên đề, nhất là chuyên đề xử lý vi phạm nồng độ cồn và xe quá khổ quá tải, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tích cực vận động tuyên truyền quần chúng nhân dân tham.
Gia đảm bảo trật tự an toàn giao thông, duy trì nhân rộng và nâng cao chất lượng, hiệu quả các mô hình tự quản về trật tự an toàn giao thông trong nhân dân, xây dựng lực lượng cảnh sát giao thông ứng xử hay, làm việc tốt, nhân rộng tuyên truyền những tập thể cá nhân điển hình tiên tiến trong lực lượng nói riêng, hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân nói chung ngày càng lan tỏa những hình ảnh đẹp trong lòng nhân dân.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết công tác 6 tháng đầu năm và triển khai hai thông tư của Bộ Công an về cảnh sát khu vực.
6 tháng đầu năm, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đã nỗ lực triển khai và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Kết quả vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ tăng 15,9% so với cùng kỳ năm trước, pháo tăng 26,48%, đã hoàn thành cung cấp toàn bộ 113 thủ tục dịch vụ công mức độ 3, 4 trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Hoàn thành xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, thu nhận và cấp gần 65 triệu thẻ căn cước công dân, đặc biệt đã tham mưu lãnh đạo bộ trình chính phủ ban hành đề án 06.
Ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030 và tập trung tham mưu triển khai thực hiện với 5 nhóm tiện ích.
Hoàn thành 9 trong số 11 dịch vụ công thiết yếu, kết nối với 11 bộ ngành, 12 địa phương, trong đó nhiều ứng dụng dịch vụ công đã triển khai đạt được những tiện ích cho người dân, doanh nghiệp, được nhân dân đồng tình ủng hộ đánh giá cao.
Tại hội nghị, lãnh đạo Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đã quán triệt một số nội dung cơ bản hai thông tư của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác của cảnh sát khu vực.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đặt mục tiêu sẽ tiếp tục vận hành hiệu quả đồng bộ hệ thống cơ sở dữ liệu dân cư, tăng cường công tác quản lý cư trú gắn với làm sạch dữ liệu dân cư.
Thường xuyên cập nhật, đảm bảo thông tin luôn đúng đủ, sạch sống và cung cấp dữ liệu chính xác phục vụ công tác quản lý nhà nước và hoạt động nghiệp vụ của lực lượng công an, tăng cường công tác bảo đảm an ninh an toàn các hệ thống công nghệ thông tin, các cơ sở dữ liệu.
Triển khai thực hiện hiệu quả, đảm bảo tiến độ các nhiệm vụ của đề án 06, duy trì và thực hiện có hiệu quả công tác đăng ký quản lý cư trú, nâng cao hiệu quả công tác quản lý vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Triển khai đồng bộ các biện pháp công tác quản lý ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự, triển khai thực hiện có hiệu quả hai thông tư của Bộ trưởng Bộ Công an về cảnh sát khu vực.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7, Bộ Công an đã triển khai cấp hộ chiếu phổ thông mẫu mới. So với mẫu cũ thì mẫu hộ chiếu phổ thông mới có nhiều cải tiến, đảm bảo các kỹ thuật về bảo an và khó làm giả.
Và ngay sau khi triển khai các mẫu mới thì số lượng người dân tới đăng ký thủ tục làm hộ chiếu đã tăng đột biến. Ghi nhận của phóng viên tại phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Hà Nội.
7 giờ sáng, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Hà Nội đã đông kín người dân đến đăng ký làm thủ tục cấp hộ chiếu.
Theo thống kê, trung bình kể từ ngày 1 tháng 7 đến nay, mỗi ngày đơn vị tiếp nhận và xử lý khoảng 1.300 trường hợp hồ sơ.
Có thể là do tâm lý người dân háo hức khi thông tin có hộ chiếu mới thì mọi người cũng đến làm, và đồng thời cũng có thể là có nhu cầu do nhu cầu cá nhân hoặc là nhu cầu công tác, rồi du học hay là số lượng du lịch, hay là cái số lượng công dân đến làm thủ tục rất đông.
Để tránh việc người dân phải chờ đợi lâu, không biết khi nào mới tới lượt, nên ngay từ đầu ngày, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức phát phiếu thứ tự và giấy hẹn người dân trong trường hợp số lượng người tới làm đã quá đông.
Những bản hướng dẫn về cách kê khai cũng được bố trí nhiều hơn.
Dưới cái áp lực công việc, dưới số lượng người lớn đến làm hộ chiếu thì chúng tôi cảm thấy là tất nhiên là cũng có sự căng thẳng, tuy nhiên là cũng phải nỗ lực hết mình, bởi vì đây là đề án chủ trương của Bộ Công an nhằm khuyến khích người dân cấp hộ chiếu mẫu mới, thì chúng tôi luôn luôn trong tư thế sẵn sàng làm việc, sẵn sàng ở lại tăng ca, tăng giờ.
Thân thiện, nhiệt tình, sắp xếp quy trình làm việc khoa học.
Chính vì vậy, mặc dù so với ngày thường, số lượng người dân tới làm đông hơn, thời gian chờ đợi có lâu hơn, nhưng đại đa số người dân vẫn hài lòng, vui vẻ sau khi hoàn tất các thủ tục hồ sơ cấp hộ chiếu.
Cũng được các chú công an hướng dẫn làm cũng rất là đơn giản và chỉ còn mất khoảng mấy phút thôi là cũng có thể hoàn thiện tất cả các thủ tục làm hộ chiếu mới ạ. Khi em hỏi thì các cán bộ chiến sĩ công an có trả lời và giúp đỡ em biết mình cần phải làm gì. Và theo em thì thao tác làm việc của các chiến sĩ cán bộ công an thì nhanh gọn. Chúng tôi đã xây dựng tất cả các phương án đầy đủ, đã có điện gửi công an các địa phương chuẩn bị các phương án để tiếp nhận cho người dân.
Nếu có đông thì có các lực lượng chức năng đã tăng thêm cán bộ chiến sĩ và đồng thời động viên hướng dẫn người dân sẽ cấp qua dịch vụ trực tuyến.
Tốt hơn. Cái thứ ba là cũng xây dựng cái phương án để đảm bảo an ninh trật tự ở cái chỗ cơ quan quản lý xuất cảnh, đồng thời cũng để hạn chế những cái việc mà xảy ra khi đông ấy.
Có những hiện tượng có mùi tiêu cực thì chúng ta chấn chỉnh được kịp thời.
Trên thực tế, không chỉ Hà Nội, tình trạng người dân đổ xô đi làm hộ chiếu mẫu mới đã xảy ra ở nhiều địa phương.
Lực lượng quản lý xuất nhập cảnh công an các địa phương đã nỗ lực hết mình để phục vụ người dân tốt nhất.
Tuy nhiên, tình trạng quá tải cục bộ vẫn xảy ra.
Chính vì vậy, để tránh cảnh phải xếp hàng chen chúc, Cục Quản lý xuất nhập cảnh và công an các đơn vị địa phương khuyến cáo người dân có thể nộp hồ sơ trực tuyến để đăng ký cấp hộ chiếu.
Để đăng ký hồ sơ cấp hộ chiếu trực tuyến, người dân có thể đăng nhập vào cổng dịch vụ công quốc gia hoặc cổng dịch vụ công của Bộ Công an.
Với việc triển khai cấp hộ chiếu qua dịch vụ công cấp độ 4, công dân có thể chủ động khai tờ khai đề nghị cấp hộ chiếu qua mạng Internet vào bất kỳ thời gian, địa điểm nào bằng các phương tiện có kết nối Internet mà không phải đến trực tiếp cơ quan xuất nhập cảnh để xếp hàng nộp tờ khai và chụp ảnh.
Điều kiện để mà có được cái tài khoản trên cái cổng dịch vụ công quốc gia của chính phủ thì công dân là phải có cái số điện thoại và đăng ký bằng cái số căn cước công dân.
Đó thì là.
Trong khi đó thì rất nhiều người là đăng ký số điện thoại tuy là chính chủ nhưng mà lại sử dụng cái chứng minh thư chính số ngày xưa.
Để khắc phục cái việc này thì phòng xuất nhập cảnh cũng đã phối hợp với cả VNPT để cử cán bộ của VNPT đến đây hỗ trợ công dân cập nhật thông tin kịp thời để thực hiện được cái dịch vụ công mức độ 4 này.
Quy trình cấp hộ chiếu phổ thông qua dịch vụ công mức độ 4.
Truy cập cổng dịch vụ công quốc gia dịchvucông.gov.vn hoặc cổng dịch vụ công Bộ Công an dịchvucông.bocôngan.gov.vn.
Đăng nhập, điền đầy đủ thông tin đề nghị cấp hộ chiếu theo mẫu, nhập địa chỉ thư điện tử, tải lên ảnh chân dung để in trên hộ chiếu.
Chọn hình thức nhận hộ chiếu, chuyển phát tận nhà hoặc đến cơ quan xuất nhập cảnh nhận trực tiếp, địa chỉ nhận hộ chiếu, thanh toán lệ phí trực tuyến khi được cán bộ tiếp nhận hồ sơ gửi yêu cầu.
Trường hợp người dân không đủ điều kiện sử dụng dịch vụ công mức độ 4 hoặc có nhu cầu nộp hồ sơ trực tiếp thì áp dụng quy trình đăng ký, tiếp nhận, xử lý hồ sơ cấp hộ chiếu hiện hành.
Trong trường hợp công dân chưa nắm rõ hoặc còn vướng mắc trong quá trình đăng ký trực tuyến, lực lượng quản lý xuất nhập cảnh cũng bố trí sẵn cán bộ chiến sĩ trực hướng dẫn người dân tại trụ sở đơn vị.
Tôi ngồi đây có chức năng nhiệm vụ là hướng dẫn người dân thực hiện dịch vụ hộ chiếu mức độ 3 và mức độ 4 đối với.
Mức độ 4 là làm trực tuyến tại nhà. Tuy nhiên là đối với một số công dân người ta chưa biết cách làm hoặc là người ta đã làm ở nhà rồi nhưng mà có vướng mắc thì lên đây chúng tôi đều phối hợp để hướng dẫn người ta làm, đồng thời là để người ta tuyên truyền cho những người nhà.
Sau khi được các anh chị ở đây hướng dẫn thì tôi đã biết cách có thể khai online và tôi cảm thấy rất là vui vì là các thủ tục hành chính được giảm tiện rất là nhiều, không phải xếp hàng rồi là mọi việc thì đều suôn sẻ trôi chảy.
Tôi nghĩ rằng.
Tôi cũng có thể hướng dẫn lại bố mẹ rồi các bạn rồi các đồng nghiệp của tôi thực hiện các thao tác này.
Để tránh tình trạng người dân ồ ạt xếp hàng chen chúc làm thủ tục cấp hộ chiếu thì ngoài việc có thể khai báo cấp hồ sơ điện tử, Cục Quản lý xuất nhập cảnh cũng đưa ra một số khuyến cáo.
Đối với những người đã có hộ chiếu mẫu cũ mà vẫn còn thời hạn sử dụng, công dân không cần đổi hộ chiếu theo mẫu mới.
Hộ chiếu mẫu mới cấp phát từ ngày 1 tháng 7 là hộ chiếu không gắn chip điện tử.
Công dân chưa bắt buộc phải đổi hộ chiếu khi thay đổi căn cước công dân, trừ trường hợp đại sứ quán nước ngoài yêu cầu khi xin visa.
Thưa quý vị, vào chiều nay tại khu 1 thị trấn Pác Miầu, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng đã xảy ra lũ quét làm 4 người mất tích.
Trước đó, huyện Bảo Lâm đã xảy ra mưa rất to cục bộ tại địa bàn xã Mông Ân và thị trấn Park Miều.
Lũ quét làm 4 người bị lũ cuốn trôi, trong đó có hai vợ chồng.
Tại xóm Nà Làng, xã Mông Ân có một ngôi nhà bị nước cuốn hoàn toàn.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn huyện Bảo Lâm đã huy động các lực lượng công an, bộ đội, dân quân, lực lượng các ban ngành cùng với người dân khẩn trương tích cực tìm kiếm nạn nhân, đồng thời có giải pháp hỗ trợ gia đình các nạn nhân.
Cơn mưa lớn ở Hà Nội trút xuống đúng vào giờ tan tầm vào buổi chiều tối nay lại một lần nữa khiến thủ đô Hà Nội ngập trong biển nước, dòng người và phương tiện ùn ứ trong nhiều giờ đồng hồ tại các quận nội thành.
Phản ánh của nhóm phóng viên cách đây ít phút.
Cơn mưa diễn ra vào đúng giờ tan tầm buổi chiều khiến nhiều người di chuyển trên đường gặp khó khăn. Vâng, thưa quý vị và các bạn, thì cơn mưa lớn trong buổi chiều ngày 5 tháng 7 vừa qua đã khiến cho nhiều tuyến đường ở Hà Nội trở nên tê liệt. Tình trạng giao
cơn mưa diễn ra vào đúng giờ tan tầm buổi chiều khiến nhiều người di chuyển trên đường gặp khó khăn
Không thể di chuyển và nhiều phương tiện trở nên chết máy, và từ đó thì xảy ra tình trạng là ùn tắc ở nhiều tuyến đường và cá biệt ở một số khu vực như là khu vực Cầu Giấy.
Thì nhiều tuyến đường như quý vị cũng có thể nhìn thấy là ngay phía sau lưng tôi là các phương tiện đã chết máy và gần như nằm tại nguyên tại khu vực mà ngập ngập úng.

nhiều tuyến phố ngập từ bốn mươi
tình trạng ngập úng khiến người dân đi lại rất khó khăn trong thời điểm này
Người dân cần khi di chuyển bằng xe máy cần đều ga và tránh việc có thể va chạm vào một số những cái tấm ván sắt ven đường.
Hoặc là cũng như là người dân cũng không nên di chuyển lên những vỉa hè như thế này để tránh tình trạng có thể va chạm vào nhau khi mà cái độ quan sát tầm nhìn khá là khó khăn như thời điểm hiện tại.
Cho đến 20 giờ 30 phút, các phương tiện vẫn trôi chân tại nhiều tuyến phố do nước chưa rút.